Liên quan đến hàng loạt nhà xưởng công nghiệp quy mô lớn xây dựng trái phép tại khu vực hơn 72 ha.
Quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân, thành phố Biên Hòa mà truyền hình nhân dân đã liên tục phản ánh.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết vừa ban hành kết luận thanh tra sai phạm.
Và trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan.
Qua thanh tra đã có nhiều trường hợp chuyển mục đích sử dụng đất không phù hợp, trái pháp luật.
Trên cơ sở kết luận thanh tra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu làm rõ trách nhiệm.
Xử lý các tổ chức cá nhân liên quan đến sai phạm. Đối với các tổ chức cá nhân sử dụng đất.
Tại khu vực trên giữ nguyên hiện trạng, chờ chỉ đạo xử lý của cơ quan chức năng.